Tiếp tục các hoạt động xúc tiến đầu tư trong chương trình thăm chính thức làm việc tại Hà Lan.
Sáng 11 tháng 7, tại La Hay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp gỡ với các doanh nghiệp và nhà đầu tư Hà Lan.
Đang có mong muốn tìm kiếm các cơ hội đầu tư tại Việt Nam.
Dự buổi gặp mặt có các công ty lớn của Hà Lan trong các lĩnh vực quản lý đầu tư, xăng dầu, môi giới chứng khoán và tư vấn tài chính.
Tại buổi gặp gỡ, các nhà đầu tư Hà Lan có ý định đầu tư hoặc mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Đã bày tỏ mong muốn nhận được sự hỗ trợ của Thủ tướng, Chính phủ và các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Các nhà đầu tư cũng đặt ra những câu hỏi về chính sách của chính phủ đối với việc định hướng phát triển các lĩnh vực thiết yếu của nền kinh tế.
Như năng lượng, tài chính, doanh nghiệp nhỏ và vừa, quỹ đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông tin đến các nhà đầu tư những chỉ số phát triển trụ cột, những đặc điểm chính của nền kinh tế Việt Nam và khẳng định.
Chính phủ Việt Nam cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư Hà Lan tới đầu tư tại Việt Nam.
Khẳng định mục tiêu cao nhất của chính phủ là nâng cao đời sống kinh tế của người dân, bảo vệ quyền và lợi ích của người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng nêu rõ, Chính phủ Việt Nam định hướng phát triển theo mô hình chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động.
Tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp và người dân trong nước và nước ngoài đến Việt Nam làm ăn đầu tư.
Chính phủ Việt Nam bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người nước ngoài, nhà đầu tư đến với Việt Nam.
Cũng tại buổi gặp gỡ, đại diện các bộ ngành của Việt Nam cũng đã tham gia giải đáp một số câu hỏi của các nhà đầu tư liên quan đến chính sách phát triển của Việt Nam.
Trước đó, tối mùng 10 tháng 7 theo giờ địa phương, tại thành phố La Hay, Hà Lan, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp giám đốc điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF Philip Rosler.